Cùng một chủ trương nhưng được thống nhất từ ý chí đến hành động sẽ mang lại kết quả khác biệt.
Công tác dồn điền đổi thửa tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên là một ví dụ.
Phát triển kinh tế xã hội và nhiệm vụ chính trị trên địa bàn thì được chúng tôi đưa ra thảo luận rất là công khai, minh bạch, dân chủ, mọi ý kiến đều được lắng nghe.
Và sau khi đã biểu quyết rồi thì tất cả là thống nhất cùng hành động, kể cả những người có ý kiến khác khi mà tập thể đã quyết định thì đều phải tuân thủ.
Xã Thanh Hưng được chọn thí điểm thực hiện dồn điền đổi thửa, được huyện hỗ trợ đo đạc ruộng, hỗ trợ 2 triệu đồng một hecta cải tạo ruộng.
Bên cạnh đó, chi phí xây dựng toàn bộ công trình giao thông và thủy lợi nội đồng được trích từ ngân sách.
Năm đầu triển khai, xã chỉ thực hiện trên diện tích 40 hectare.
Thì đến nay, nguyện vọng của nhân dân là tiếp tục dồn điền đổi thửa trên 70 hectare nữa.
Như nhà tôi chẳng hạn là 9 thửa ruộng nhưng bây giờ còn có 2 thửa thôi.
Rất là thuận lợi về làm đất này cũng tiện này, thế rồi là đi chăm bón, đi làm ruộng này nó rất là nhàn, lấy nước.
Bây giờ mương máng là ruộng nào ruộng đấy dẫn đến tận nơi tiện lắm, bà con rất là phấn khởi.
Chúng tôi phải là đưa ra cái chương trình tổ chức họp nhân dân, bàn bạc thảo luận thống nhất các hình thức để thực hiện.
Và đóng góp của tham gia của ngư dân.
Và thực hiện này thì chúng tôi phải bắt buộc phải khai toán này, sơ đồ cái để thực hiện cái chia dồn điền đổi thửa.
Danh mục đầu tư nội dung nào thì phải là nhân dân bàn bạc và nhất trí, thường nhất trí cao từ trên xuống dưới.
Có như vậy thì cái chương trình mô hình đưa ra mới hiệu quả.
Nhờ công khai, minh bạch, tôn trọng ý kiến của nhân dân trong thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Mà nhiệm kỳ qua, huyện Điện Biên đạt nhiều thành tựu ấn tượng.
Trong đó có tỷ lệ nghèo giảm từ 29,03% xuống còn 10,9%.
Câu chuyện thực hiện dân chủ ở hai địa phương trên là minh chứng cụ thể cho thấy.
Dân chủ vừa là mục tiêu, vừa là động lực của công cuộc đổi mới đất nước.
Mỗi cấp ủy, chính quyền nhận thức đầy đủ và sâu sắc về tính khách quan, thực hiện dân chủ.
Nhất là các hình thức dân chủ trực tiếp trong tình hình mới, chắc chắn sẽ tạo ra những bước phát triển và đột phá.
Mất tập trung dân chủ trong Đảng sẽ khó có dân chủ trong xã hội và do đó sẽ kìm hãm sự phát triển của địa phương.
Dân chủ thì đúng là nó tạo ra động lực phát triển xã hội ghê gớm.
Nhưng mà muốn dân chủ được xã hội thì trong xã hội thì phải bắt đầu dân chủ từ trong Đảng.
Hectare đất rừng bị trồng lấn, bị cấp chung sổ đỏ ở Bắc Cạn.
Cả trăm hectare đất không được sử dụng hiệu quả.
doanh nghiệp lùi
Doanh nghiệp lúng túng trong giao khoán.
Người dân mất đất, hưởng lợi ít và chịu nhiều mức thuế.
Sự việc kéo dài hơn chục năm khiến hàng trăm hộ dân gửi đơn tố cáo lên thanh tra chính phủ.
Thực ra dân cũng không biết là mình đã mất đất vì là không nhận được cái quyết định thu hồi kia.
Dân không có vốn thì vẫn nhận với lâm trường để trồng.
Ăn chia lâm trường là 80.
Thì dân mới vỡ lẽ là mình đã mất đất rồi.
Đáng chú ý.
Dân còn nghi ngờ một số biên bản họp thôn được lập khống để làm căn cứ thu hồi đất.
Là có cái biên bản họp thôn mà các hộ dân đã nhất trí ra.

không có thật

thể hiện rõ sự quản lý lòng lẻo thậm chí thiếu hiệu quả của chính quyền địa phương
Lẻo, thậm chí thiếu hiệu quả của chính quyền địa phương.
Và hơn cả, quá trình thực hiện, quyền dân chủ đã bị vi phạm.
Khi mà đi làm thì đâu đó nó vẫn còn có những cái bước chưa được phù hợp.
Chính vì thế mà có những cái phần hộ dân này hiện nay phản ánh là.
Các hộ dân cũng không được bàn, cũng không được họp.
Mà huyện có kết quả cuối cùng như vậy.
Thì người dân cũng không đồng tình.
Chưa rà soát được cái ranh giới sử dụng đất giữa công ty lâm nghiệp.
Với các hộ dân sử dụng đất liền kề.
Dẫn tới là trong quá trình thực hiện là cũng tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Phê duyệt và cấp giấy chứng nhận đất cho công ty lâm nghiệp.
Mà sau khi được cấp giấy chứng nhận đất nông nghiệp thì nó xảy ra rất nhiều vướng mắc.
Sau thanh tra, Thanh tra Chính phủ kết luận.
Quá trình giao đất, giao rừng và thu hồi rừng.
Ủy ban nhân dân huyện Ngân Sơn không thực hiện đúng trình tự quy định.
Và xem xét trách nhiệm kiểm điểm các cơ quan, tổ chức, cá nhân đã để sai sót.
Như vậy, hơn 10 năm qua, từ việc thiếu thống nhất ý chí.
Thiếu quan tâm sâu sát giải quyết sự việc.
Các cấp ủy, chính quyền tỉnh Bắc Kạn đã không kịp thời ngăn chặn tình trạng lợi ích nhóm.
Không sâu sát giải quyết bức xúc trong người dân để khiếu kiện kéo dài.
Và nghiêm trọng là dẫn đến mất niềm tin trong dân.
Đâu đó mà cái dân chủ nó phát triển thì ở đó tham nhũng nó sẽ và lãng phí nó sẽ giảm xuống. Ở đâu mà phát huy được vai trò của nhân dân trong việc giám sát phản biện xã hội, trong việc giám sát đảng viên và các tổ chức đảng thì ở đó tình trạng tham nhũng lãng phí nó có thể giảm hoặc thậm chí nó không có.
Và trái lại nếu chúng ta bàng quan, chúng ta thờ ơ thì.
Hoặc là chúng ta không coi trọng cái công tác giám sát xã hội.
Thì có thể nó cũng còn tiếp tục có những cái nguy cơ để tình trạng tham nhũng lãng phí vẫn diễn ra.
Và có những chiều hướng phức tạp.
Sự việc vượt ngưỡng khi nhân dân bản Hùa.
Tố cáo lãnh đạo tỉnh tự ý cấp đất rừng của dân đang canh tác.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Bắc Cạn.
Tuy tố cáo của nhân dân chưa đúng.
Nhưng nó cho thấy hệ lụy của việc thiếu tập trung dân chủ trong Đảng.
Dẫn đến mất dân chủ trong xã hội.
Có một cái dân chủ thực chất lành mạnh chứ không hình thức đấy.
Thì Đảng sẽ thâu lượm được rất nhiều ý kiến đóng góp của dân và của cán bộ đảng viên.
Để giúp cho Đảng ta thực hiện cho tốt được cái nghị quyết của mình.
Thành phố Chí Linh về đích xây dựng nông thôn mới từ năm 2007.
6 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Sự tham gia tích cực của người dân, phong trào xây dựng nông thôn mới ở Chí Linh.
Đã đạt được nhiều kết quả hết sức to lớn, tạo sự thay đổi căn bản bộ mặt nông thôn.
Góp phần đưa Chí Linh từ thị xã lên thành phố.
Có thể thấy, nguyên tắc tập trung dân chủ trong Đảng được nghiêm túc chấp hành.
Tạo sự thống nhất cao và lan tỏa đến các tổ chức chính trị xã hội và trong nhân dân.
Dựng kiến thiết như thế nào và trong dân là sẽ cử ra tổ giám sát. Để phát huy cái dân chủ trong việc xây dựng nông thôn mới thì đối với cấp ủy chúng tôi nhận rõ thức rằng là để làm được việc này là đều phải dựa vào dân, mà dựa vào dân là ta phải phát huy cái dân chủ, được tiếng nói của dân.
Bàn bạc là đồng tình của người dân.
Để hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn Chí Linh đã huy động tổng nguồn lực là 2.116 tỷ đồng.
Trong đó, vốn ngân sách nhà nước là 613 tỷ đồng, chiếm 29.
Còn lại là vốn xã hội hóa.
Phường Đồng Lạc là một trong đơn vị dẫn đầu trong phát huy dân chủ cơ sở.
Thì chúng tôi thống kê là có trên 700 hộ tự tháo dỡ tường rào và hiến đất.
Để xây dựng cái chương trình quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Cũng như là cái chỉnh trang đô thị cho Đồng Lạc lên phường.
Cái bài học quan trọng nhất là.
Những cái công trình thi công thì là được công khai dân chủ.
Nhân dân được biết và nhân dân được bàn và nhân dân kiểm tra.
Có dân chủ trong Đảng mới có thể nói đến dân chủ trong xã hội.
Dân chủ nội bộ càng được mở rộng.
Thì chế độ tập trung dân chủ trong Đảng càng được đề cao.
Cán bộ, đảng viên phải là người chấp hành các quyết định của Đảng một cách tự giác.
Đồng thời là người kiến tạo, tổ chức thực hiện.
Góp phần bảo đảm dân chủ trong xã hội, quyền thụ hưởng và giám sát trong dân.
Chúng ta đã tiến một bước rất xa trên con đường dân chủ.
Nhưng mà không bao giờ chúng ta nghĩ rằng.
Đấy đã là một cái nền dân chủ được hoàn thiện.
Và chúng ta phải liên tục bổ sung.
Bằng những cái văn bản pháp luật.
Và những cái cơ chế để tăng cường hơn nữa.
Cái quyền lực của người dân.
Trong cái việc mà giám sát chính phủ.
Rồi tham gia trong cái việc mà đưa những cái người đại diện cho dân.
Vào các cái bộ máy lãnh đạo.
Thì tôi cho rằng cái quá trình nó là quá trình nó liên tục không ngừng nghỉ.